Nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm của đoàn viên thanh niên thành phố Đà Nẵng trong việc chấp hành trật tự an toàn giao thông.
Qua đó đẩy mạnh tuyên truyền về an toàn giao thông trong những tháng cuối năm trên địa bàn.
Mới đây, Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp với Ban An toàn Giao thông thành phố tổ chức chương trình tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông năm 2000.
Gần 1.000 đoàn viên thanh niên trên toàn thành phố đã tham dự tưởng niệm.
Với thông điệp tưởng nhớ người đi vì người ở lại, hoạt động tưởng niệm các nạn nhân tai nạn giao thông là dịp để mỗi chúng ta tưởng nhớ.
Và bày tỏ niềm thương cảm với những nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông, cùng chia sẻ nỗi đau và sự mất mát với thân nhân của các nạn nhân.
Thông qua các hoạt động của chương trình nhằm kêu gọi sự giúp đỡ, chia sẻ từ cộng đồng về những mất mát, khó khăn của các nạn nhân, gia đình nạn nhân tai nạn giao thông.
Qua đó nhắc nhở chính mình, người thân, bạn bè cần.
Tham gia giao thông an toàn.
Trước đó, Ban Thường vụ Thành đoàn đã tổ chức thăm hỏi và động viên gia đình các nạn nhân bị tai nạn giao thông, giúp họ quên đi nỗi đau và vươn lên trong cuộc sống.